Năm nay con nước lớn bất thường so với dự báo ban đầu.
Chưa tới đỉnh lũ mà con nước đã vượt báo động 2 từ sớm.
Nhưng ai cũng kỳ vọng năm nay sẽ là một năm lũ đẹp.
Bởi có nhiều nông dân, con nước càng lớn, thách thức càng cao.
Thì đó cũng là cơ hội làm giàu sẽ đến.
Bởi lũ chính là sản vật trời cho người nông dân miền Tây.
Cho những ai biết nắm bắt cơ hội làm giàu là vậy.
Theo hướng dẫn của những người giăng câu trên cánh đồng Bình Thành.
Chúng tôi vượt đồng nước ra tận khơi xa.
Để tìm gặp một người biết tận dụng mùa.
Nước lũ để làm giàu.
Làm giàu ngay chính trên mảnh ruộng của mình.
Đây chính là ông Hai Tâm.
Chủ nhân của dạng đáy đan quần.
Rộng đến 8 hecta.
Giàn lưới khủng được xem là lớn nhất.
Vùng giáp ranh Hồng Ngự, Tân Hồng.
Thì mình hồi trước thì mình làm lúa, trồng lúa rồi làm máy.
Rồi thấy người ta nuôi nghe cũng chương trình mời mấy lần á.
Nuôi tôm cũng kiếm ăn được.
Rồi phải làm tới năm đầu cái bắt đầu đưa vô rồi cái kỹ thuật mình cũng không có nữa. Đó.
Làm rồi nó bị thất thoát.
Nó không có đậu, rồi con tôm cũng không đậu cao nữa.
Lỗ năm đầu nó 500 triệu.
Qua năm thứ hai rồi giả cái lỗ thêm 600 triệu nữa.
Cái năm thứ ba cái lỗ 120.
Tức tức mới nghỉ năm.
Về nhà bắt đầu nằm tính lại nữa, bắt đầu mình bứng đất nhà.
Ai cũng nói là tôi ngoài đảo này dễ gì nuôi được.
Mấy nhỏ cháu mà vô nó trời ơi, cái này mà không dám nuôi thôi.
Vốn anh bỏ hết cái này là bao nhiêu?
Này bỏ ra 1,5 tỷ rồi.
Là không có tính đất mướn, là cái dụng cụ với tôm giống rồi.
Để giữ.
Mà hy vọng thì anh sẽ thu lại được bao nhiêu?
Hy vọng năm nay thì mình nói vậy chắc có khoảng 3 tỷ.
Thì sóng gió khi mà trời chuyển mà nói mình làm công chuyện.
Khi giờ mình đi giải cái xuồng thức ăn mà nó đang còn nửa xuồng.
Mà gặp một cái rồi bữa đó tôi chìm một cái đây cái.
Lủm bủm lủm bủm, tôi lau tôi ôm ba đồ vô hết trơn.
Trở ra cái xuồng thì nó còn 2-3 phân xuồng ống.
Lỡ lướt vô cái sóng mạnh là lúc luôn cái xuồng luôn.
Chở 700 kg ốc.
Nó mới nhỏ cho nó biểu cái thằng này.
Tao nói mày bây giờ mày làm cái này mày kêu cứu hộ.
Nó đeo cái lấy cái dầm nó đeo nó chịu.
Tôi lội vô này bắt đầu tôi kêu người kia lại.
Bắt đầu kẹ xuồng vô.
Nó cũng có buồn cái vui.
Gặp như mấy cái năm nước lụt.
Đâu có gian kịp cái năm kia.
Giang nó lấp láng lấp láng, trời ơi.
Nó cũng vui.
Nhiều cái thằng nó không biết làm mà nó vô cái áo mình.
Áo phao nó ủy ban cho tôi bắt đầu cấp.
Nó bằng ngược lại cái quần nó chồng ngược lại.
Cái lỗi nổ phình phình phình nó may.
Ông tự nhận mình.
Là người sống ngoài đảo.
Một ốc đảo ông tự tay tạo dựng.
Trong mùa nước nổi.
Mưa bão không làm ông sờn lòng.
Chí làm giàu.
Ngay trên đất ruộng của mình.
Đã mang đến cho ông cơ hội kiếm bạc tỷ là đây.
Với giá xuất khẩu loại tôm càng xanh giống Thái.
Vào khoảng từ 200 đến 300 ngàn đồng một ký.
Ông Hai tâm tính nhẩm.
Hectare tôm tam quần trên đất ruộng nhà.
Có thể mang về cho ông mùa này.
Khoảng 2-3 tỷ đồng.
Con số thu lợi không hề nhỏ.
Đối với người nông dân chân chất này.
Nhưng bạo gan bỏ nhà, bỏ cửa.
Ra sống biệt lập ngoài đồng nước mênh mông.

Do ảnh hưởng bão liên tiếp ở thượng nguồn.
Chỉ mới tháng thứ hai của con nước chảy bờ.
Mà ông hai đã phải gia cố giàn đăng quần lên cao 4 thước.
Cừ tràm, ông tự tay vô chợ lựa cho chắc.
Xà lan ông mang ra tận đồng nước, làm hạm tàu.
Để phục vụ cho việc nâng giàn lưới đầm tôm.
Có ai chịu chơi với ông Hai Tâm?
Đây chính là ốc đảo giữa đồng nước mênh mông của ông Hai.
Hoàn toàn cách biệt với thế giới bên ngoài.
Căn nhà cao cẳng cũng đã gần chìm dưới biển nước.
Vậy mà ông hai vẫn an nhiên tự tại.
Như đang ở ngay chính ngôi nhà trong xã của mình vậy.
Gà vịt ông cũng tự nuôi.
Mà cũng nuôi theo kiểu đan quần bao lưới.
Để có cái ăn cho đám thợ thầy.
mà không dựa vào nguồn tiếp tế từ nhà ra
Của ông tự trồng.
Như hình ảnh Mai An Tiêm ngày xưa trồng dưa hấu.
Với ông Hai.
Mọi việc đều dồn cho dàn lưới đan quần.
Mà ông đã đặt hết tâm lực, trí lực vào đó.
Còn thời gian đâu mà nghĩ đến việc về thăm nhà.
Thăm con trong chợ.
Bà hai trong chợ đứng ngồi không yên.
Khi ông Hai chọn cuộc sống ngoài ốc đảo đồng nước để mưu sinh.
Nên cũng đã bắt ghe ra đây.
Để mà lo cơm nước cho ông.
Chỉ khi tối trời hay ngày mưa bão.
Ông Hai mới vào ốc đảo.
Thường ngày, ông vẫn chọn cái chòi nhỏ xíu này.
để thi gan cùng trời đất
Nhưng trong mắt chúng tôi.
Ông là một người hùng.

Đương đầu chế ngự thiên nhiên.
Để mang về cho mình cuộc sống ấm no.

Ông Hai vẫn tin.
Trời đất sẽ phù.

Khi ông luôn trung thành với quê cha đất tổ.
Cho dù quá đổi gian nan.
Khi chọn cho mình lối sống cách biệt này.
cái thật của mình
hạnh phúc mầm đ tricky
nhiều bạn hãy đăng kí
để ủng hộ chi phí with you